Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên là vùng sản xuất muối nổi tiếng của khu vực miền Trung với chứng nhận là muối Tuyết Diêm.
Nhãn hiệu thì đã có, nhưng với phương thức sản xuất muối truyền thống, sản xuất muối trên nền đất.
Sức cạnh tranh của muối tuyết diêm chưa cao, giá không ổn định, gây ra không ít khó khăn cho diêm dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày đầu tháng 5, trời nắng gay gắt, cũng là thời điểm giá muối đã tăng lên 1.000 đồng một kg.
Gấp hơn hai lần so với năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên, hiện diêm dân thị xã Sông Cầu vẫn lo lắng vì theo họ, nguyên nhân giá muối tăng cao sau thời gian dài rớt giá.
Là do trong tháng 4 vừa qua, mưa liên tục làm các ruộng muối bị ngập nước ngọt.
nên vào vụ trễ, chứ không chắc hẳn là do thương hiệu muối Tuyết Diêm. Năm vừa rồi 50 kg mà có 20 ngàn, dân ở đây nó làm khổ lắm. Mà ở đây không làm á thì đâu có việc gì đâu làm. Chưa có người mua phải chất đó. Chừng nào người ta tới mua gieo là mình giữ lên bán, chứ có người tới rỉ vé cũng không bán đỡ.
Vùng sản xuất muối trọng điểm của tỉnh Phú Yên tập trung ở các xã Xuân Phương và Xuân Bình.
Thị xã Sông Cầu với diện tích hơn 180 hectare.
Trong đó, vùng muối Tuyết Diêm, xã Xuân Bình có 134 hectare và nếu thời tiết tốt, mỗi ngày thu được gần 100 tấn.
Tuy nhiên những năm gần đây, giá muối thấp lại bấp bênh, sản lượng giảm mạnh. Đến năm hai nghìn.
Sản lượng muối chỉ còn khoảng 11 tấn, giá muối thô còn 450 đồng một kg.
Nên tồn 5 tấn chất đống dọc hai bên đường quốc lộ, diêm dân gặp rất nhiều khó khăn.
Với giá muối như hiện nay, diêm dân Phú Yên đang đẩy mạnh sản xuất và dự báo sản lượng muối.
Năm 2017 có thể đạt 16 tấn.
Về lâu dài, để nghề làm muối của diêm dân tồn tại và phát triển bền vững, việc phát huy giá trị.
Quảng bá thương hiệu muối Tuyết Diêm và các chính sách hỗ trợ của chính quyền địa phương là điều hết sức cần thiết.
Chủ sở hữu là phải làm thứ nhất là phải giúp cho người dân hiểu được cái việc mà phát huy cái nhãn.
Hiệu chứng nhận này như thế nào. Một việc nữa là của Ủy ban nhân dân thị xã cũng như là chủ sở hữu là.
Phải có những cái chính sách, cơ chế hỗ trợ những cái hộ diêm dân để tạo điều kiện cho những cái hợp.
Tác xã, cái đơn vị, những doanh nghiệp mà kinh doanh và quảng bá được những cái giá trị của thương.
Nhãn hiệu muối Tuyết Diêm sẽ tạo điều kiện tốt.
Cho phát triển sản phẩm, nâng cao giá trị và giải quyết được đầu ra. Tuy nhiên, để đạt được điều đó.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh muối cần tuân thủ chặt chẽ quy trình sản xuất, nâng cao chất lượng sản.
Phẩm, đảm bảo tính thương mại, lợi ích kinh tế theo quy định của chứng nhận nhãn hiệu muối Tuyết Diêm.